Những năm gần đây thì vấn đề bảo tồn, phát huy sử dụng áo dài truyền thống trong xã hội đương đại được nhắc đến nhiều hơn.
Trong đó thì nhiều người đề xuất sử dụng áo dài ở công sở ngày đầu tuần hay là nam sinh mặc áo dài để góp phần bảo tồn văn hóa, xây dựng hình ảnh Việt Nam và quảng bá du lịch.
Trong dịp kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, thì vấn đề bảo tồn và phát triển di sản áo dài truyền thống trong xã hội hiện đại là chủ đề được nhiều người quan tâm.
Áo dài là trang phục truyền thống của Việt Nam.
Những năm đầu thế kỷ 20 trở về trước, áo dài được may ngũ thân, tay chẽn, cài khuy cổ đứng được gọi là áo dài truyền thống.
Từ những năm 1930, các họa sĩ đã có những thay đổi về thiết kế để tạo ra những chiếc áo dài hiện đại.
Những năm gần đây, vấn đề bảo tồn, phát huy, sử dụng áo dài truyền thống trong xã hội đương đại được nhắc đến nhiều hơn.
Trong đó, nhiều người đề xuất sử dụng áo dài ở công sở ngày đầu tuần hay nam sinh mặc áo dài để góp phần bảo tồn văn hóa, xây dựng hình ảnh Việt Nam, quảng bá du lịch.